Trong khi đó ở phía Nam, ngày hôm nay, cả Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục được dự báo là có mưa rông.
Nguyên nhân của những cơn mưa này thì vẫn là do gió mùa Tây Nam.
Khu vực Nam Bộ là vùng chịu ảnh hưởng trực tiếp và mạnh mẽ của gió mùa Tây Nam.
Nên trong chiều và tối nay sẽ có mưa rào và rông nhiều nơi.
Các tỉnh miền Đông Nam Bộ là những nơi có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Còn ở khu vực Tây Nguyên, ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam không quá mạnh nên mưa rông ở mức rải rác.
Mưa xuất hiện chính về chiều và tối, vì thế từ nay đến chiều ở Nam Bộ và Tây Nguyên trời tiếp tục có nắng.
Và nền nhiệt cao nhất trong ngày khu vực Tây Nguyên từ 31 đến 33 độ, với các tỉnh Nam Bộ là từ 32 đến 34 độ.
Trên biển ở khu vực phía bắc của Vịnh Bắc Bộ, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục từ 24 đến 26 độ Vĩ Bắc.
Nên trong ngày và đêm hôm nay tiếp tục có mưa rào và dông rải rác.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận cho tới Cà Mau.
Từ Cà Mau cho tới Kiên Giang cũng có mưa rào và rông từ rải rác đến nhiều nơi.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.